Thưa quý vị và các bạn, một khối không khí lạnh mới đang di chuyển xuống nước ta.
Lúc này nó đã áp sát biên giới phía Bắc.
Đến đêm nay nó sẽ tác động đến khu vực Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn.
Sau đó sáng mai nó sẽ ảnh hưởng tới khu vực Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai Bắc Bộ sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Kèm theo đó sẽ là những cơn mưa khiến cho nền nhiệt trong ngày mai giảm mạnh.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ giảm từ 8 đến 12 độ so với ngày hôm nay.
Ở khu vực vùng núi, nhiệt độ đồng loạt giảm xuống dưới 20 độ.
Còn khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ giảm xuống còn 23 hai mươi bốn độ.
Trời chuyển rét ở các tỉnh vùng núi.
Và chuyển lạnh ở khu vực đồng bằng.
Với Trung Bộ, sang ngày mai, gió đông bắc của khối khí lạnh vừa đưa hơi lạnh xuống.
Lại vừa tương tác với địa hình chắn gió của dãy Trường Sơn, khiến trời chuyển mây nhiều hơn và có mưa.
Đến trưa vào chiều mai, mây và mưa sẽ mở rộng hơn xuống đến Quảng Bình, Quảng Trị và sau đó là Thừa Thiên Huế.
Không còn tác động của thấp nóng, ngày mai nền nhiệt ở Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh sẽ giảm xuống còn 24 hai mươi năm độ.
Khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt là từ 27 cho đến 30 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chưa chịu ảnh hưởng của đợt gió mùa đông bắc.
Nên ngày mai trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục ở mức cao là từ 31 cho đến 33 độ.
Thậm chí một vài nơi ở vùng núi phía Tây, khu vực Quảng Nam và Quảng Ngãi vẫn xảy ra nắng nóng cục bộ.
Trong khi thời tiết ở Bắc Bộ và miền Trung liên tục thay đổi.
Thì ở miền Nam nằm sâu trong khối khí ổn định.
Vì thế ở đây vẫn đang trong những ngày không mưa, trời nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ từ 33 cho đến 34 độ.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, nắng nóng vẫn duy trì tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất ở nơi đây phổ biến ở mức là từ 35 đến 36 độ.
Với miền Tây, nhiệt độ cận nóng là từ 34 cho đến 35 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, ở vĩnh Bắc Bộ, khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, từ đêm nay gió chuyển hướng đông bắc.
Sang ngày mai mạnh lên cấp 5, có lúc cấp 6 và biển động trở lại.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại